Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tạm giữ hình sự 7 đối tượng để điều tra về vụ án giết người xảy ra vào rạng sáng ngày hôm qua.
Nạn nhân là em Nguyễn Văn Hiếu, 18 tuổi, học sinh một trường cấp 3 ở thành phố Vũng Tàu.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, do mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 22 h ngày 26 tháng 2.
Tại đường Lê Hồng Phong, khi thấy Hiếu cùng một nhóm bạn đang đi trên đường.
Nên Trần Văn Tươi, Nguyễn Tuấn Khang là hai trong số các đối tượng trên đã cầm dao tự chế.
Chém nhiều nhát vào chân và đầu của Hiếu, làm Hiếu tử vong tại chỗ.
Sau đó các đối tượng lên xe máy tẩu thoát.
Cơ quan công an đã thu giữ được hai con dao nói trên, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
20 năm tù về tội giết người là bản án thích đáng dành cho bị cáo Phạm Xuân Trường, sinh năm 1988.
trú tại huyện Hoài Nhơn, tỉnh Bình Định.
Phiên tòa được xét xử sơ thẩm vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, Trường và chị Nguyễn Thị Thanh Thúy sinh năm 1996, trú tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Có mối quan hệ yêu đương từ năm hai nghìn.
Do nghi ngờ Thúy không trung tình nên vào khoảng 21 h 30 phút ngày 2 tháng 10 năm 2000.
Mặc dù biết rõ Thúy đang mang thai nhưng Trường đã dùng cây gậy đánh vào người của Thúy.
Sau đó tiếp tục dùng tay chân đánh liên tiếp vào người của chị Thúy.
Làm nạn nhân gãy đốt sống cổ, vỡ gan, đa chấn thương, suy hô hấp, suy tuần hoàn và dẫn đến tử vong ngay sau đó.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Huỳnh Bảo Ân, 22 tuổi, trú quận Tân Phú, để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời khởi tố cho tại ngoại đối với 5 nghi can khác về hành vi che giấu không tố giác tội phạm.
Theo thông tin từ cơ quan công an, từ đầu tháng 2 năm 2017, Ân giả làm cảnh sát hình sự.
Chạy xe trên nhiều tuyến đường của thành phố tìm các nạn nhân vi phạm luật giao thông. Sau.
Ân đưa thẻ ngành được cắt ra từ chứng chỉ Anh văn, giới thiệu là cảnh sát hình sự, yêu cầu các nạn nhân nộp tiền.
Hoặc mời nạn nhân về đồn làm việc. Nhưng khi đến trụ sở công an, Ân lại kêu các nạn nhân đứng bên ngoài chờ mình.
Trong lúc nạn nhân mất cảnh giác, Ân lấy xe tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Ân khai nhận hành vi phạm tội của mình. Điều đáng nói là trong 5 nghi can bị khởi tố.
Về tội không tố giác tội phạm, có hai người từng bị Ân lừa cũng với chiêu thức trên.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ. Em tên là Trang.
Công an thành phố Đà Lạt vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Quốc Thắng.
Trú tại phường 10 thành phố Đà Lạt, tài xế một hãng xe taxi tại thành phố Đà Lạt về hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 26 tháng 2, sau khi chở gia đình bà Tạ Thị Vũ Dậu ở phường 11 thành phố Đà Lạt đi chợ Đà Lạt.
Biết gia đình bà Dậu không có ai trông coi nhà nên khi trả khách xong, Thắng đã quay lại mở cổng.
Cạnh cửa sổ sau nhà, rồi vào lục soát lấy trong ngăn tủ và trong kết sắt của nhà bà Dậu được 10 vòng vàng.
Ba nhẫn vàng, bốn đôi bông tai, dây chuyền đồng hồ, 400 đô la Mỹ và một chiếc máy tính xách tay hiệu Toshiba.
Đến sáng ngày 27 tháng 2, Thắng đã bị công an thành phố Đà Lạt bắt khẩn cấp và thu hồi được toàn bộ tang vật.
Thắng đang cất giấu tại nhà chưa kịp tiêu thụ để trả lại cho gia đình nạn nhân.
Một vụ vận chuyển hơn 2 tấn gỗ lậu vừa bị lực lượng công an tỉnh Quảng Trị phát hiện.
Và bắt giữ vào ngày hôm qua. Chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Trong khi làm nhiệm vụ tại km 36 quốc lộ 9 thuộc địa phận huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng công an tỉnh đã kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát Lào do tài xế Lê Xuân Thủy điều khiển.
Phát hiện trên xe có vận chuyển 242 thanh gỗ chắc capốt có tổng trọng lượng hơn 2 tấn.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên tuyến sông Chắc Băng, Ba Đình thuộc xã Vĩnh Lộc A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Bạc Liêu kiểm tra phương tiện thủy nội địa mang số hiệu HGI.
4996 do Huỳnh Văn Hiếu, sinh năm 1972, chú phường 3, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long điều khiển.
Đã phát hiện trên tàu đang vận chuyển 1.400 gói thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Qua điều tra ban đầu, ông Huỳnh Văn Hiếu khai nhận vận chuyển số thuốc lá trên từ Cần Thơ về Cà Mau để tiêu thụ thì bị bắt.
Các bạn có thể thấy rằng với những người dân sống xung quanh những khu rừng thì họ được hưởng lợi rất nhiều, không chỉ về không khí mà còn phải kể đến những sản vật mà rừng mang lại phục vụ đời sống của chính những người dân nơi đây. Vâng, đúng là thiên nhiên thì mang lại cho chúng ta rất là nhiều sản vật phong phú và mang lại lợi ích cho con người, nhưng mà không có nghĩa là chúng ta được phép hưởng lợi khai thác tất cả các sản phẩm đó mà chỉ khai thác một số thôi ạ. Bởi vì là một số sản vật đã bị cấm theo quy định của pháp luật.
Và quy định là vậy, nhưng mà từ khoảng tháng 10 năm 2016 đến nay thì trên địa bàn các xã vùng đệm của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã xảy ra tình trạng người dân tập trung vào rừng khai thác gốc và rễ của cây hương giáng.
Gây ra thiệt hại nghiêm trọng đến tài nguyên rừng và nguy cơ đe dọa đa dạng sinh học của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Với nhiều lời đồn thổi về ý nghĩa phong thủy của loại gỗ hương giáng trong vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Trong thời gian vừa qua đã khiến nhiều người dân tại tỉnh Quảng Bình bất chấp nguy hiểm.
Xâm nhập khu vực vườn quốc gia và vùng đệm để cố tình khai thác.
Chỉ trong vòng vài tháng trở lại đây, lực lượng hạt kiểm lâm vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã phát hiện và lập hồ sơ xử lý 15 vụ vi phạm, tăng vật gồm gần 1 tấn gỗ hương giáng các loại.
Trong đó có 3 vụ khai thác trong lâm phận vườn quốc gia và 12 vụ vận chuyển trên địa bàn vùng đệm.
Hiện nay, việc bày bán gỗ hương giáng diễn ra khá phổ biến tại các hộ dân, hộ kinh doanh đồ gỗ ở tỉnh Quảng Bình.
Một gốc hương giáng như thế này có giá dao động từ vài triệu tới cả chục triệu đồng.
Nên việc nhiều đối tượng hám lợi, lén lút khai thác dẫn đến cây hương giáng.
Tại các khu vực giáp danh lâm phận vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Có nguy cơ bị khai thác cạn kiệt, ngoại trừ trong vùng lõi của vườn quốc gia.
Việc hạn chế tình trạng này hiện gặp không ít khó khăn.
Khi vào rừng cho đến khi mà khai thác và vận chuyển trong một cái gốc rễ của cây hương giáng để ra khỏi cái địa bàn.
Thì chỉ trong khoảng một buổi thôi là đối tượng có thể sử dụng được rồi.
Có thể là hoàn thực hiện xong cái hành vi của mình.
Và một cái rất là khó khăn nữa là các đối tượng thường sử dụng vào các cái thời gian như là chập choạng tối hoặc là gần sáng.
Thì các cái lúc đó là các cái lúc mà khó để mà phát hiện cũng giống như khó phân biệt nhất.
Lực lượng kiểm lâm của chúng tôi cũng mỏng, và đặc biệt là Hương Giang thì phân bổ nhiều khắp nơi.
Không đủ lực lượng để trải đều.
Bên cạnh đó là có lực lượng bảo vệ rừng của các thôn bản thông qua cái chương trình bảo vệ phát triển rừng.
Nhưng mà đến nay cũng gặp nhiều khó khăn vì đến giờ là cái tiền quý 3 của chúng tôi.
Là để thanh toán cho khoán bảo vệ rừng đối với các hộ gia đình cá nhân là chưa cấp đủ.
Dẫn đến là để huy động cái lực lượng này tham gia vào công tác quản lý bảo vệ rừng của vườn.
Cũng đang gặp một số khó khăn.
Tình trạng trên khiến công tác đấu tranh ngăn chặn người dân vào rừng khai thác hương giáng.
Đang gặp không ít khó khăn, đặc biệt là tại các vùng đệm giáp ranh với vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Vì vậy các đơn vị chức năng cần triển khai nhanh việc xác định giá trị, chủng loại của loại gỗ này.
Để việc xử lý đối tượng vi phạm sẽ thuận lợi hơn.
Nhằm chấm dứt tình trạng chảy máu tài nguyên tại khu di sản thiên nhiên thế giới.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch cúm gia cầm có độc lực cao đang diễn ra.
Có diễn biến phức tạp trên thế giới và có khả năng xâm nhập vào nước ta và lây truyền sang người.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.
Thường xuyên tổ chức các đợt tiêu độc khử trùng tại các chợ gia cầm sống.
Đặc biệt là các chợ đầu mối, các trang trại chăn nuôi gia cầm.
Tổ chức giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh và sự lưu hành virus cúm trên các đàn gia cầm.
Phát hiện sớm, xử lý triệt để ổ dịch, thông báo kịp thời cho Bộ Y tế để triển khai ngăn ngừa lây lan sang người.
Bộ Quốc phòng, Bộ Tài chính chỉ đạo các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ.
Có hiệu quả công tác ngăn chặn, bắt giữ gia cầm buôn lậu qua biên giới.
Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với Bộ Công an, các cơ quan liên quan.
Tăng cường công tác quản lý thị trường, xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh gia cầm nhập lậu.
Không để xảy ra hiện tượng buôn bán, vận chuyển gia cầm và các sản phẩm gia cầm không được kiểm dịch.
Không rõ nguồn gốc trên thị trường, đặc biệt tại các chợ đầu mối.
Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các bộ cơ quan liên quan.
Các tổ chức quốc tế theo dõi tình hình dịch bệnh mới nổi, triển khai tích cực các biện pháp phòng chống dịch.
Tổ chức điều trị kịp thời khi phát hiện có bệnh nhân mắc cúm Ah7N9.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam.
Và các cơ quan thông tấn báo chí tăng cường tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch.
Ngăn ngừa cúm gia cầm lây lan sang người theo các khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài chính đảm bảo đủ kinh phí để các hoạt động phòng chống dịch được chủ động triển khai sớm, có hiệu quả.
Bố trí kinh phí dự phòng, sẵn sàng cấp bổ sung trong trường hợp xảy ra các ổ dịch cúm trên gia cầm, lây sang người và trên diện rộng.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các ban ngành và các lực lượng liên quan của địa phương tăng cường thực hiện việc ngăn chặn nhập lậu gia cầm.
Và các sản phẩm gia cầm qua biên giới, xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển buôn bán gia cầm.
Sản phẩm gia cầm nhập lậu không rõ nguồn gốc, đặc biệt tại các chợ đầu mối, tổ chức tốt việc giám sát chặt chẽ.
Phát hiện sớm, xử lý kịp thời các ổ dịch bệnh trên gia cầm và ở người, tăng cường kiểm tra việc bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Nhất là tại các cơ sở chế biến, tiêu thụ và vận chuyển gia cầm, tổ chức chiến dịch tuyên truyền về tình hình dịch bệnh gia cầm.
Có thể xâm nhập và lây lan trong cộng đồng, các biện pháp vệ sinh trong chăn nuôi, giết mổ gia cầm.
Các yếu tố nguy cơ của việc sử dụng gia cầm không qua kiểm dịch, không rõ nguồn gốc và các biện pháp phòng chống dịch cúm gia cầm.
Tổ chức các đoàn kiểm tra liên ngành, kiểm tra giám sát, đánh giá sự sẵn sàng phòng chống dịch và chỉ đạo việc thực hiện phòng chống dịch cúm gia cầm tại địa phương.
Sáng ngày 27 tháng 2, nạn nhân cuối cùng trong vụ việc ngộ độc tập thể tại các xã biên giới huyện Phong Thổ xảy ra vào ngày 13 tháng 2 vừa qua.
Là ông Trang A Hờ ở bản Tà Trải, xã Ma Ly Trải, huyện biên giới Phong Thổ Lai Châu đã xuất viện.
Như vậy, vụ ngộ độc tập thể trong và ngoài đám tang tại xã Mali Trải đến nay đã ghi nhận có 159 người liên quan, trong đó có 9 người tử vong.
Bệnh nhân Trang A Hờ sinh năm 1957 là người tham gia uống rượu tại đám tang ông Phu Văn Lèng vào ngày 10 tháng 2.
Đến ngày 17 tháng 2, bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hết sức nguy kịch.
Sau một thời gian được điều trị tích cực, ông Hờ đã qua được cơn nguy kịch, phục hồi nhanh chóng và là bệnh nhân cuối cùng của vụ ngộ độc được xuất viện.
Hiện nay cơ quan chức năng và chính quyền địa phương chưa công bố kết quả các mẫu thực phẩm khác ngoài rượu đưa đi xét nghiệm.
Tuy nhiên, ban đầu có thể khẳng định nguyên nhân chính gây ngộ độc cho các nạn nhân ở huyện Phong Thổ vừa qua chính là methanol trong rượu ở đám tang mua tại Xì Lờ Lầu.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan chức năng đã có kết luận về sự xuất hiện của dải nước màu đỏ ở vùng biển Chân Mây, Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo ông Phan Văn Thông, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thừa Thiên Huế, đã có kết quả phân tích mẫu nước màu đỏ xuất hiện ở biển Chân Mây Lăng Cô, huyện Phú Lộc.
Theo đó, kết quả phân tích cho thấy giải nước màu đỏ ở vùng biển chân mây Lăng Cô được xác định là một loại tảo bình thường.
Loại tảo này vào mùa xuân thường có hiện tượng đổi màu. Trước đó, như tin đã đưa, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 2, nhiều người dân sống tại bờ biển Chân Mây Lăng Cô, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát hiện một dải nước màu đỏ xuất hiện ven bờ biển.
Hiện tượng này cũng xuất hiện tại nhiều địa phương ở huyện Phú Lộc như xã Lộc Vĩnh, Đầm Lập An, Lăng Cô.
Thưa quý vị và các bạn, từ cuối năm 2015 cho đến nay, trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã triển khai nhiều dự án xây dựng cơ bản.
Trọng điểm và các hộ dân bị thu hồi đất đã nhận đủ số tiền đền bù theo quy định của nhà nước.
Tuy nhiên với số tiền lên đến vài trăm triệu đồng thì bà con lại sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau mà không mấy ai quan tâm đến đầu tư chuyển đổi ngành nghề sau khi hết đất canh tác, nguy cơ dẫn đến đói nghèo là không tránh khỏi. Phóng sự sau đây sẽ phản ánh rõ hơn về thực trạng này.
Nhận 270 triệu tiền đền bù từ 2.360 m2 ruộng, vợ chồng anh Lường Văn Thường và chị Lò Thị Quân ở xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ.
Tỉnh Yên Bái, tính sửa lại căn nhà cũ để ở. Nhưng do không tính toán kỹ càng nên số tiền mua gỗ, công thợ đã ngốn hết 275 triệu đồng.
Không đủ trả công thợ, anh chị phải vay thêm ngân hàng 45 triệu đồng. Niềm vui nhận tiền đền bù chưa được bao lâu, thì nay nỗi lo phải trả tiền lãi ngân hàng và nuôi gia đình ngày càng lớn.
nhận hai trăm bảy mươi triệu tiền nền bù từ hai ba trăm sáu mươi m hai vợ chồng anh lường văn thường và chị lò thị quân ở xã nghĩa lộ thị xã nghĩa lộ tỉnh yên bái tỉnh yên bái tỉnh yên bái tỉnh yên bái và nuôi gia đình ngày càng lớn
Triệu đồng từ một năm nay.
Thay vì đầu tư sản xuất, vợ chồng ông đã chia cho 7 người con.
Nên giờ bản thân ông Trựa phải chạy vạy đi làm thuê để chi tiêu hàng ngày.
Bây giờ ruộng thì hết rồi, thì phải tìm kiếm nào được đồng nào thì hay đồng ấy. Với 13 dự án xây dựng cơ bản được triển khai trên địa bàn.
Toàn thị xã đã có 815 hộ dân bị thu hồi đất ruộng và đất nhà ở.
Với tổng số tiền đền bù hơn 92 tỷ đồng.
Song không chỉ có vợ chồng anh Lường Văn Thường và gia đình ông Lò Văn Trựa.
Mà nhiều hộ dân sau khi nhận được đền bù chỉ đi mua sắm tiện ích trong nhà.
Sửa chữa nhà cửa, chứ không đầu tư vào việc học nghề cũng như chuyển đổi ngành nghề.
Tạo công ăn việc làm ổn định nên nguy cơ đói nghèo, thiếu việc làm là rất cao.
Nhiều hộ gia đình sử dụng nó chưa đúng mục đích.
Có quá trình đã được tuyên truyền vận động rồi.
Thế nhưng mà cũng có nhiều hộ gia đình là còn lúng túng trong việc chuyển đổi ngành nghề.
Do vậy là cũng chỉ đi làm thuê thời gian.
Thời gian mà đi làm nông nghiệp ấy thì là bây giờ là bỏ ra đi làm thuê cho các công trình thôi.
Còn cái phần tiền đấy thì lại đưa vào chỉnh trang lại nhà cửa, do vậy là cũng sử dụng chưa đúng mục đích lắm.
Sử dụng tiền đền bù không hiệu quả hoặc chưa đúng mục đích dẫn đến đói nghèo không phải là tình trạng cá biệt.
Tuy nhiên, để tránh hậu quả người dân rơi vào thảm cảnh đói nghèo.
Thì cấp ủy chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp để hướng dẫn.
Tạo cơ hội cho người dân tìm được việc làm phù hợp.
Có như vậy mới góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định số 1221 phê duyệt danh mục dự án công viên khu vui chơi thể dục thể thao.
Kêu gọi đầu tư và danh mục vườn hoa sân chơi công cộng.
Giao cho Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã thực hiện đầu tư.
Theo đó, có 28 dự án công viên khu vui chơi thể dục thể thao được thành phố kêu gọi đầu tư.
Các cá nhân tổ chức quan tâm nghiên cứu đề xuất nội dung, cơ chế đầu tư.
Cơ chế tài chính đất đai, quản lý vận hành.
Trường hợp có một nhà đầu tư đề xuất, thành phố giao nhà đầu tư lập quy hoạch chi tiết.
Trường hợp có hai nhà đầu tư đề xuất, cơ quan quản lý nhà nước sẽ lập quy hoạch chi tiết và lựa chọn nhà đầu tư.
Trong 28 dự án kêu gọi đầu tư, đáng chú ý có dự án tại ô quy hoạch A4 xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì với diện tích 155 ha.
Dự án ô quy hoạch C3D1 giáp vành đai 4 và cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ với diện tích hơn 100 hectare.
Dự án khu công viên tại xã Dục Tú, Liên Hà, Việt Hùng, huyện Đông Anh với diện tích 200 hectare.
Tại danh mục vườn hoa sân chơi tổng cộng có 87 điểm cấp huyện, hơn 600 điểm cấp phường quản lý, tổng mức đầu tư dự án đến hơn 3.110 tỷ đồng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành kế hoạch triển khai công tác kiểm định chất lượng giáo dục đối với cơ sở giáo dục đại học, trường cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm năm 2000.
Theo đó, kế hoạch sẽ tập trung vào 5 nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu, tiếp tục rà soát, hoàn thiện hệ thống văn bản về kiểm định chất lượng giáo dục.
Tăng cường năng lực của các tổ chức kiểm định chất lượng giáo dục, phát triển đội ngũ kiểm định viên, tăng cường năng lực của các đơn vị chuyên trách làm công tác đảm bảo kiểm định chất lượng bên trong cơ sở đào tạo.
Đẩy mạnh hoạt động đánh giá và công nhận đạt chuẩn chất lượng giáo dục, tăng cường truyền thông về đảm bảo và kiểm định chất lượng giáo dục.
Cũng trong năm 2017, các tổ chức kiểm định chất lượng giáo dục phải hoàn thiện bộ máy tổ chức, phát triển đội ngũ kiểm định viên đảm bảo đủ năng lực.
Triển khai kiểm định chất lượng giáo dục và chương trình đào tạo theo kế hoạch của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên ANTV. Ngay sau đây mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số tin tức nổi bật đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn, tỷ lệ kiểm soát an toàn thực phẩm tại cửa khẩu là bao nhiêu? Người dân xôn xao về việc trái cây Trung Quốc không hỏng do tẩm hóa chất. Vậy đã bao giờ mang trái cây đến phòng thí nghiệm và phát hiện đó là chất nào?
Đoàn kiểm tra tại các tỉnh biên giới phía Bắc và các tỉnh thành phố có nguy cơ tiêu thụ gia cầm không rõ nguồn gốc, đồng thời thành lập 8 đội ứng phó nhanh để xử lý trường hợp phát hiện cúm gia cầm H7N9 tại Việt Nam. Hiện nay, virus cúm gia cầm AH7N9 chưa xuất hiện ở Việt Nam nhưng có nguy cơ lây nhiễm vào trong nước thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ gia cầm và sản phẩm gia cầm nhập lậu không rõ nguồn gốc. Đại diện Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng cho biết.
Hiện nay cúm gia cầm H7N9 đang có nhiều diễn biến phức tạp tại Trung Quốc và tại các tỉnh có biên giới sát Việt Nam.
Một trong những biện pháp hữu hiệu nhất chống sự xâm nhập của virus cúm H7N9 từ Trung Quốc sang.
Là phải kiểm soát chặt chẽ gia cầm nhập lậu qua biên giới.
Thế nhưng vẫn còn nhiều lo ngại khi tình trạng nhập lậu gia cầm vẫn diễn biến hết sức phức tạp và khó kiểm soát.
Chưa lo ngại về tình trạng ô nhiễm không khí và an toàn giao thông.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang dự kiến sẽ nghiên cứu để thu hồi xe máy cũ nát.
Không đảm bảo tiêu chuẩn về khí thải.
Theo tính toán, có khoảng 2,5 triệu xe máy sử dụng trước năm 2000 sẽ nằm trong tầm ngắm nếu quy định này được ban hành.
Ghi nhận xung quanh vấn đề này, báo Lao động có bài phải phân biệt rõ quy định niên hạn và khí thải.
Theo đó, đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam nhận định Hà Nội sẽ thu hồi 2,5 triệu chiếc xe máy hết đát sử dụng trước năm 2000.
Bởi lo ngại khí thải.
Nhưng hai vấn đề này vốn khác nhau, hiện chưa có quy định về tuổi thọ dành cho xe máy.
Và cũng chưa có quy định về kiểm định xe máy.
Nên sẽ không có đối tượng bị loại ra do không đủ điều kiện về niên hạn hay về kiểm định.
Nếu muốn làm, Hà Nội sẽ phải tự xây dựng các tiêu chí để luật thủ đô điều chỉnh.
Việc xây dựng quy chế và áp dụng chúng vào thực tiễn không hề dễ dàng bởi Hà Nội có quá nhiều xe máy.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Thời điểm hiện tại.
Nhu cầu tuyển dụng lao động của các doanh nghiệp tăng cao.
Lượng người có nhu cầu tìm việc cũng nhiều hơn.
Thế nhưng không ít doanh nghiệp vẫn đang trong tình trạng thiếu nhân lực.
Đó là do thực tế đang diễn ra hiện nay tại thủ đô Hà Nội.
Ghi nhận trên báo Kinh tế và Đô thị.
Doanh nghiệp liên tục đăng tin tuyển dụng.
Người lao động liên tục tìm kiếm thông tin việc làm.
Thế nhưng doanh nghiệp và người lao động vẫn chưa gặp được nhau.
Đó là thực tế tại một số doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Lý giải nguyên nhân của tình trạng này.
Nhiều doanh nghiệp nhận định các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Tuyển số lượng lớn lao động phổ thông vào làm công nhân.
Với mức lương từ 8 đến 10 triệu đồng một tháng.
Trong khi đó, doanh nghiệp trong nước chỉ có thể trả lương tối đa.
Là 5 triệu đồng một tháng cho vị trí công nhân sản xuất.
Vì thế nhiều người lao động, thậm chí người có trình độ đại học.
Cũng chấp nhận đi làm công nhân cho doanh nghiệp FDI.
Thực tế này cũng được nhiều người lao động thừa nhận là đúng.
Vì thế nghịch lý doanh nghiệp thiếu nhân lực.
Người lao động thiếu việc làm vẫn đang là một bài toán khó giải.
Chi tiết mời quý vị và các bạn tìm đọc trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Tiếp sau đây là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Đình Đức.
Sinh năm 1960, có hộ khẩu thường trú tại phường Tây Sơn, thị xã An Khê của tỉnh Gia Lai.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Đối tượng này cao khoảng 1m60, da ngăm đen, sống mũi thẳng.
Phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Bùi Tiến Đức sinh năm 1967, có hộ khẩu thường trú.
Tại xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động của tỉnh Hưng Yên.
Bị truy nã theo quyết định của cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Gia Lai.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai Phật.
Ngoài ra, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã từ cơ quan thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Gia Lai đối với đối tượng Đinh Văn Thương.
sinh năm 1995 về tội không thi hành án.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại thôn Hương Phú, xã Ia Glai, huyện Chư Sê của tỉnh Gia Lai.
Cao 1m68, khuôn mặt trái xoan, dái tay trúc, nếp tai dưới rô, nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Và dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 3.
hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy.

trong phần tiếp theo của chương trình
hơn một năm trăm linh người chết vì tàn nạn giao thông hai tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Đối với khu du lịch tâm linh chùa Bái Đính là nơi tập trung nhiều cái lượng du khách đến tham quan chiêm bái và đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở chùa Bái Đính.
Phân luồng và đảm bảo trật tự ở các đầu nút giao thông là thường xuyên, hàng ngày luôn có sự biến đổi để cho phù hợp với tình hình lượng du khách.
Phát huy những kết quả đạt được, những ngày này, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình vẫn đang ngày đêm nỗ lực khắc phục khó khăn.
Vì bình yên hạnh phúc của nhân dân. Tin rằng với sự chung tay của các cấp, các ngành, trong đó lực lượng công an luôn thể hiện tốt vai trò nòng cốt.
Và khi mọi người đều nêu cao ý thức chấp hành pháp luật thì trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, tai nạn giao thông được đẩy lùi.
Niềm vui, hạnh phúc của mọi người, mọi nhà mới trọn vẹn ý nghĩa.